Khi đưa vào thực thi, hiệp định EVFTA được kỳ vọng là cú hích rất lớn cho xuất khẩu của Việt Nam.
Những cam kết dành đối xử công bằng, bình đẳng, bảo hộ an toàn và đầy đủ cho các khoản đầu tư và nhà đầu tư của nhau.
Trong hiệp định EPA cũng sẽ góp phần tích cực vào việc xây dựng môi trường pháp lý và đầu tư minh bạch.
Đây cũng là kỳ vọng của các chuyên gia và doanh nghiệp của EU đối với Việt Nam.
Tác động đầu tiên được thấy khi các cuộc đàm phán bắt đầu vào năm 2012.
Đó là một kỳ vọng mạnh mẽ của các công ty châu Âu rằng thị trường EU dễ dàng tiếp cận hơn cho xuất khẩu cũng như nhập khẩu của Việt Nam.
Đã có sự gia tăng mạnh mẽ trong đầu tư châu Âu vào Việt Nam.
Vì vậy, giá trị thương mại của Việt Nam đã tăng mạnh trong những năm này.
Việc có được một FTA sẽ như một đòn bẩy xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam vào EU.
Việt Nam cũng cần nâng cấp chất lượng sản phẩm để có thể đáp ứng được những tiêu chuẩn cao của EU.
Khi đó hàng hóa của Việt Nam sẽ có thể xuất khẩu sang bất cứ thị trường nào.
Sau khi hiệp định đi vào hiệu lực thì thuế quan sẽ được dỡ bỏ.
Bên cạnh đó sẽ thống nhất được khuôn khổ pháp lý cho hoạt động đầu tư cho người lao động.